Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù vào năm 2000.
Thế nhưng một bị cáo trú tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn ngựa quen đường cũ vì vi phạm pháp luật.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Cao Văn Hiền.
Mươi bốn tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cụ thể tháng 10 năm 2019, Hiền xin làm rửa xe tại một cơ sở do chị Nguyễn Thị Hảo.
Trú tại Hòa Minh, quận Liên Triểu làm chủ.
Vì muốn có tiền để vào Nam sinh sống, Hiền đã lấy trộm giấy tờ xe máy hiệu Honda SH của chị Hảo.
Và giấy chứng minh nhân dân của anh Nguyễn Văn Hậu, anh trai của chị Hảo.
Dán ảnh của mình vào và đem đến tiệm cầm đồ để cầm cố xe.
Ngày 25 tháng 12 năm 2019, Hiền lấy xe SH của chị Hảo.
Chở anh Hậu đi uống cà phê.
Và lấy cớ mượn xe đi ra ngoài, đem đi cầm cố được 35 triệu đồng.
Sau khi có tiền, Hiền bắt ngay xe khách để vào Đồng Nai.
Liên lạc với Hiền không được, anh Hậu đã trình báo sự việc lên công an quận Thanh Khê.
Đến tháng 6 năm 2022, Hiền bị bắt khi đang lẩn trốn ở Đồng Nai.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê tuyên phạt Cao Văn Hiền 3 năm 9 tháng tù giam.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng về hành vi tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11 năm 2022, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô 5 chỗ.
Đi từ hướng Cao Bằng Lạng Sơn có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe và tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có 6 người.
Trong đó có hai người Việt Nam là Nông Văn Tùng, chú tại Lạng Sơn, Trịnh Văn Thắng, chú tại Hà Nội.
Và 4 công dân người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận được một người đàn ông thuê đón 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Với giá 4 triệu đồng. Thắng thuê Tùng là lái xe taxi tới địa điểm đón 4 công dân trên với giá 3 triệu đồng.
Khi đang trên đường về xã Chi Lăng, huyện Tràng Định thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện.
Công an thành phố Kon Tum phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Con Tum điều tra làm rõ bắt giữ hai đối tượng giả danh Việt Kiều mua quà tặng người thân.
Để chiếm đoạt tài sản. Đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện tại Kon Tum mà người dân cần cảnh giác.
Vào đầu tháng 11 năm 2022, một bị hại trú tại thành phố Con Tum đã đến công an thành phố Con Tum.
Trình báo về việc mình bị lừa đảo.
Trước đó, chị gái nạn nhân ở Gia Lai được một tài khoản Facebook tự giới thiệu là Việt Kiều.
Đang sinh sống ở nước ngoài và có nhu cầu mua sầu riêng để tặng cho người thân ở Việt Nam.
Do bận công việc nên chị đã nhờ nạn nhân nhận tiền thay.
Nạn nhân đã nhập tất cả các thông tin cá nhân vào trang web do đối tượng cung cấp.
Và đã bị đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt số tiền hơn 60 triệu đồng.

Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thành phố Con Tum cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, lực lượng công an đã gặp rất nhiều khó khăn vì các thông tin về đối tượng đều là thông tin ảo. Các đối tượng phạm tội thì.
Thường không tiếp xúc trực tiếp với người bị hại thì tài khoản thì tài sản thì được chuyển khoản qua ngân hàng, dẫn đến cái việc xác minh thân nhân lai lịch các đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn. Cái thứ hai là các đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng không chính chủ của rất nhiều ngân hàng khác nhau. Thì trong số đó thì đa phần các ngân hàng này đều không có trụ sở đóng hoặc chi nhánh đóng quân trên địa bàn. Ngày 7 tháng 11 năm nay, Công an tỉnh Kon Tum đã xác định được hai đối tượng có liên quan là Hoàng Thiện Tài và Võ Văn Lâm, đều trú tỉnh Quảng Trị.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội

Theo cơ quan điều tra, khi rút được tiền của bị hại, các đối tượng này sử dụng thủ đoạn chuyển tiền đến một tài khoản game online.
Rồi chuyển lòng vòng đến các tài khoản khác nhau và cuối cùng là tài khoản của đối tượng để che giấu số tiền chiếm đoạt.
Các đối tượng đã sử dụng cái phần mềm Internet Banking thực hiện việc chuyển tiền trong tài khoản của bị hại.
đến một tài khoản được tạo ra trên trang web trò chơi trực tuyến

Tuyến. Thì sau đó cái số tiền này được chuyển lòng vòng qua 3 4 tài khoản khác nhau.
Và cuối cùng là chuyển về tài khoản của đối tượng.
Với thủ đoạn đó, hai đối tượng này cũng đã chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, rút tiền của nhiều bị hại ở nhiều địa phương khác nhau.
Qua vụ việc, Công an tỉnh Con Tum khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Nêu cao ý thức tự bảo vệ thông tin tài khoản của chính mình và người thân để không trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Về tình hình thời tiết, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Sóc Trăng.
Thiên tai xảy ra từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 12 đã làm 3 người chết, tại Thừa Thiên Huế 1, Sóc Trăng 2 và 2 người mất tích cùng với một người bị thương.
Bên cạnh đó, một nhà bị sập tại Quảng Nam, 2.860 nhà bị ngập từ 0,4 đến 0,5 m.
Tại Thừa Thiên Huế, hiện nước đã rút. Về nông nghiệp, 28 hecta hoa màu bị thiệt hại, Quảng Nam. Về sạt lở gồm 7 điểm, Quảng Trị 1 điểm, Thừa Thiên Huế 2 điểm, Quảng Nam 4 điểm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
rét đậm rét hại ở khu vực Bắc Trung Bộ và gió mạnh, sóng lớn trên biển để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Tổ chức trực ban thường xuyên báo cáo tình hình về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban An toàn Giao thông tỉnh Hưng Yên cho biết đang phối hợp với huyện Văn Lâm chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 3 người tử vong, một người bị thương ở xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm.
Vụ việc xảy ra vào đêm.
Ngày 3 tháng 12, tại ngã tư giao nhau giữa đường DH13 kéo dài thuộc địa phận thôn Cát Lư, xã Chỉ Đạo.
Vào thời gian trên, xe ô tô đầu kéo do lái xe Phạm Đức Huy, trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình điều khiển theo hướng khu công nghiệp Phố Nối A về tỉnh Bắc Ninh đã va chạm với xe mô tô, trên xe có 4 người.
Hậu quả vụ tai nạn đã làm một thanh niên tử vong tại chỗ, ba người còn lại được đưa đến bệnh viện, trong đó hai nạn nhân được xác định đã tử vong.
Ban An toàn giao thông tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với lực lượng chức năng thăm hỏi động viên gia đình các trường hợp tử vong, bị thương, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, tháng 12 năm nay cho đến hết tháng 4 năm 2023 là thời điểm thu hoạch mía đường tại tỉnh Sơn La.
Và đây cũng là dịp mà các tài xế tranh thủ để chở thêm nông sản, chở quá tải, quá kích thước.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Sơn La đã triển khai quyết liệt các giải pháp.
Nhằm thực hiện nghiêm việc kiểm soát tải trọng của xe trên địa bàn.
Có mặt tại tuyến đường quốc lộ 6 đoạn qua địa phận huyện Mai Sơn.
Theo quan sát của phóng viên, về cơ bản trong dịp này, tình hình xe chở quá khổ quá tải trọng đã có dấu hiệu giảm nhiệt.
Tuy nhiên vẫn có một số xe vi phạm về quy định này.
Với những xe vận chuyển có dấu hiệu nghi ngờ về việc chở hàng quá tải.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ yêu cầu tiến hành cân kiểm tra và nếu như vi phạm sẽ cương quyết xử lý.
Thì em vẫn chở đúng tải trọng.
Chúng tôi đã tuyên truyền đến tất cả các lái xe tải trên tuyến là chấp hành nghiêm về việc chở hàng quá khổ.
Không chở hàng quá khổ quá tải.
Từ đó cơ bản các lái xe đều chấp hành tốt.
Nhưng bên cạnh đấy vẫn còn một số bộ phận lái xe vẫn cố tình chở quá khổ quá tải.
Thì chúng tôi đã kiên quyết lập biên bản xử lý và bắt yêu cầu hạ tải tại chỗ.
Để nâng cao nhận thức cho tài xế, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Thường xuyên tổ chức tuyên truyền kiến thức, quy định về tải trọng.
Giới hạn xếp hàng hóa trên phương tiện khi tham gia giao thông.
Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Qua công tác tuyên truyền và ký cam kết thì tất cả các phương tiện cam kết đã như năm nay.
Thì tất cả các phương tiện là đã không có hiện tượng cơi nới thùng thành.
Và chở nghiêm thì các phương tiện đã chủ động là mua sắm các cái thiết bị để đảm bảo khi vận chuyển hàng hóa.
Như mía là các phương tiện đã mua các dây chằng, dây néo để làm sao.
Chằng léo khi tham gia vận chuyển hàng mía để các cái chở mía nó không bị rơi vãi trên đường và đảm bảo trật tự giao thông.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã xử lý gần 300 trường hợp xe quá khổ.
Quá tải và thay đổi kích thước thùng xe, xử phạt hơn 620 triệu đồng.
Với chỉ đạo quyết liệt từ cấp trên cùng với quan điểm không có vùng cấm trong việc xử lý các vi phạm.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ kiên quyết xử lý nghiêm, xử lý rứt điểm các trường hợp vi phạm về xe cơi nới.
Chở hàng quá khổ quá tải trên địa bàn tỉnh nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Quý vị, liên quan đến sự việc sập dàn đèn sân khấu xảy ra tại khu vực sân Casa thuộc khu phố 1 phường Hòa Phú làm bị thương 6 người.
Ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 25 phút ngày 3 tháng 12, tại khu vực Sanh Casa thuộc khu 1, phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương xảy ra vụ việc sập sân khấu ngoài trời nằm trong khu nhạc nước.
Làm bị thương 6 người, công an thành phố đã nhanh chóng cử lực lượng đến bảo vệ khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành sơ cứu và đưa các nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương cấp cứu kịp thời.
Qua khám nghiệm hiện trường và làm việc, các đương sự có liên quan được biết đây là sân khấu ngoài trời.
Phục vụ cuối tuần trong chuỗi chương trình, trong kế hoạch hoạt động của công viên nhạc nước The Sun Park.
Suncasa Hòa Lợi, phường Hòa Phú do công ty trách nhiệm hữu hạn khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
phối hợp công ty cổ phần đầu tư và phát triển Ông Vàng tổ chức.
Đến nay, những người bị thương nhẹ đã xuất viện, hai người còn lại đang được điều trị, sức khỏe ổn định.
Sáng ngày 4 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an thành phố Phan Thiết.
Cảnh sát 113 và cảnh sát cơ động triệt phá sòng bạc dưới hình thức đá gà trong hẻm 99 Nguyễn Hội.
Phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Đây là trường gà do Lê Tiến Đạt, sinh năm 1975, ngụ thành phố Phan Thiết làm chủ và đã hoạt động trong.
Thời gian dài với hai bồ gà. Lợi dụng địa thế căn nhà nằm trong hẻm sâu và tường cao 5 mét.
Cổng sắt đóng kín để các đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền.
Qua thời gian dài theo dõi, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự đã lên phương án triệt phá.
Và bố trí lực lượng vây bắt nhằm tóm gọn các đối tượng.
Các trinh sát đã vượt tường rào cao, mở cánh cổng sắt ập vào bắt quả tang các đối tượng đang hoạt động đánh bạc.
Khi thấy công an, một số đối tượng đã leo mái nhà, nhảy qua tường hòng bỏ chạy.
Nhưng lực lượng công an đã bố trí siết chặt các hướng nên đã bắt giữ khoảng 70 đối tượng.
Cùng tan vật là gần 40 con gà đá, hàng trăm triệu đồng tiền mặt và xe máy của các đối tượng.
Sau thời gian tích cực điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã kết luận chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can.
Nguyễn Văn Thức, 47 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Thức đang bán ma túy.
Cho một con nghiện tại ấp Đông Kim, xã Gia Kiệm, thu giữ 5 gói ma túy đá.
Loại metafetamin, một xe máy. Qua đấu tranh, Thức khai nhận bản thân không nghiện ma túy.
Nhưng do hoàn cảnh kinh tế nên nhận lời của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Mang ma túy đi giao cho con nghiện. Trong lúc thực hiện hành vi thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra đối với nhóm côn đồ.
Đập phá tại một quán nhậu ở địa bàn quận 7 sau khi bắt giữ được hai đối tượng.
Trong nhóm có tàn trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Công an quận 7 tp Hcm đã lấy lời khai của Vũ Đức Hoàng, 47 tuổi, ngụ quận 7.
Lê Văn Tuấn, 34 tuổi, ngụ tỉnh Bến Tre, để điều tra nguyên nhân vụ đập phá quán nhậu.
Ở phường Tân Quy. Đây là hai nghi phạm cầm đầu vụ đập phá quán nhậu vào tối 28 tháng 11.
Sau khi gây án, nhóm này đi ô tô đến Kiên Giang để tiếp tục đòi nợ thuê cho một người khác.
Ngày 29 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an quận 7 phối hợp cùng công an huyện Kiên Lương.
Tỉnh Kiên Giang phát hiện Hoàng Tuấn đang hát karaoke cùng hai người khác nên ập vào bắt giữ.
Tại thời điểm bị bắt, Hòa mang theo một khẩu súng và 6 viên đạn.
Tuấn giấu trong người một khẩu súng và 8 viên đạn.
Kiểm tra ô tô của hai nghi phạm, công an phát hiện có bốn mã tấu và ba bịch ni lông nghi là ma túy.
Công an đang mở rộng điều tra truy bắt thêm những người trong nhóm hơn 10 thành viên.
đã tham gia đập phá nhà hàng ở quận 7 tp hcm.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động đòi nợ.
Kiểu vu khống trên địa bàn tp hcm có chiều hướng diễn biến phức tạp, nhất là vào thời gian cuối năm.
Công an tp hcm cho biết tình hình tội phạm liên quan đến đòi nợ biến tướng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các đối tượng có xu hướng cấu kết với các đối tượng hình sự để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm.
Có tổ chức hoạt động khép kín, lưu động trên phạm vi địa bàn rộng.
Hoặc sử dụng thủ đoạn núp bóng doanh nghiệp nhằm che giấu hoạt động phạm tội.
Vừa qua thì các cái hình thức mà đối tượng sử dụng cho thuê rồi các hoạt động tín dụng đen.
Thì có thể là vay qua app, thường vay qua app hoặc các tổ chức cho vay.
Và khi vay thì nếu trường hợp không trả thì tiến hành đòi nợ có tổ chức.
Có thể đứng dưới cái dạng là công ty tài chính hoặc là công ty luật.
Hoặc công ty mua bán nợ là những cái dạng tổ chức mà đòi nợ thuê.
Các hoạt động này thì vừa qua công an thành phố điển hình có hai cái vụ việc công an thành phố.
Đó là cái vụ việc tại quận 12.
Liên quan đến công ty luật và vụ tại công ty tài chính ở quận.
Bắt khởi tố 13 đối tượng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an khuyến cáo người dân không vay tiền.
Từ các tổ chức tín dụng đen, các đối tượng cho vay lãi nặng.
Các tổ chức ngoài xã hội, tránh để lộ lọt thông tin và hình ảnh cá nhân.
Người dân mạnh dạn tố cáo các hành vi đe dọa, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Uy tín của bản thân và người xung quanh tới công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Các đối tượng đã có những sự chào mời trên không gian mạng, kể cả là dán những cái tờ rơi.
Gửi những tờ rơi ở trên khu dân cư, trên các tuyến đường, kể cả những cái hành vi là quăng tạt chất bẩn.
Vô nhà riêng hoặc là có những hành vi hăm dọa thì chúng tôi sẽ tiếp tục có cái xử lý.
Hiện nay, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lại công an các quận huyện tiếp tục có cái đấu tranh.
Làm rõ và xử lý triệt để các công ty vi phạm pháp luật như hai công ty có cái chức năng thu hồi.
Và biến tướng kể cả là có những hành vi vi phạm pháp luật như là vu khống. Công an thành phố.
Chí Minh sẽ đẩy mạnh xử lý hành vi mua bán, trao đổi thông tin dữ liệu cá nhân trái phép.
Xử lý các hành vi mua bán thuê sim không chính chủ và hành vi mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng rác.
Tài khoản giả, tăng cường phát hiện xử lý các cá nhân tổ chức đăng thông tin quảng cáo mời gọi.
Lôi kéo người vay tiền qua app, kiến nghị cơ quan chức năng ngăn chặn xử lý.
Gỡ bỏ các website, ứng dụng liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Vào những ngày cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm cướp tài sản nói riêng có diễn biến phức tạp.
Để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
công an tp hcm đã tăng cường các biện pháp
Đã tăng cường các biện pháp tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Cũng như triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mới đây, Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã điều tra truy xét bắt giữ hai hung thủ gây ra vụ cướp.
Tại khóm Mỹ Thuận, thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng.
Tháp. Theo thông tin từ người đàn ông bị cướp, thì người này vừa chạy xe vừa xem chỉ đường trên điện thoại.
Thì bất ngờ bị hai đối tượng xông ra dùng một đoạn ống nhựa để chặn đường.
Rồi kề dao vào cổ uy hiếp cướp số tiền 30 triệu đồng và một điện thoại di động.
Hay trước đó, công an huyện Thanh Bình cũng tiếp nhận tin báo của người dân.
Bị một nhóm đối tượng không rõ mặt chặn đường cướp tài sản trên tuyến đường Võ Văn Kiệt.
thuộc ấp Tân Thuận B, xã Tân Phú và tuyến quốc lộ 30 thuộc khóm Tân Đông A.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Thanh Bình đã khẩn trương vào cuộc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 36 giờ tích cực điều tra.
Công an huyện Thanh Bình bắt giữ tên cầm đầu.
Đồng thời phối hợp công an thành phố Cao Lãnh bắt năm đối tượng còn lại.
Các đối tượng này đều còn trong độ tuổi chưa thành niên.
Nhưng đã thực hiện tổng cộng 12 vụ cướp tài sản.
Hành vi của các đối tượng này rất liều lĩnh manh động, gây án ở nhiều nơi.
Sẵn sàng dùng hung khí nguy hiểm như dao, roi điện để uy hiếp khống chế người bị hại. Nhóm tụi em đi là từ 9 giờ hoặc 10 giờ là đi tới 1-2 giờ sáng. Đối tượng nhắm đến là đi một mình, lấy được tài sản là mấy em nói xong rồi.

công an tp hcm bắt giữ tên cầm đầu đồng thời phối hợp công an tp hcm bắt năm đối tượng còn lại

khám sát khẩn cấp nơi ở của đối tượng lực lượng công an thu hồi được một mặt dây chuyền và một số tàn vật khác
Công an thu hồi được một mặt dây chuyền và một số tang vật khác. Mọi người dân chúng ta là phải nâng cao cái ý thức cảnh giác, rồi tự bảo quản cái tài sản của mình, và khi đi ra đường và mang theo những tài sản có giá trị thì nên thận trọng và hạn chế đến mức thấp nhất đi đến với đoạn đường vắng vào ban.